Thưa quý vị, hôm nay đã là ngày 22 tháng Chạp, có nghĩa là ngày Tết ông Công ông Táo đã đến rất gần rồi.
Và trong những ngày này thì hầu hết các chợ truyền thống cũng như là chợ cóc trên địa bàn Hà Nội.
Thì đã bày bán các mặt hàng phục vụ ông Công ông Táo.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên INTV.
Và thông tin này cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt quý vị.
cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi
Giá cả các đồ hàng mã không có nhiều sự biến động so với mọi năm và so với những ngày thường.
Giá bộ vàng mã cúng ông Công ông Táo giao động từ 20.000 đến 150.000 đồng một bộ.
Tùy chất liệu và kích cỡ, quần áo từ 10.000 đến 25.000 đồng một bộ.
Bên cạnh đồ hàng mã, cá chép thì các loại hoa cũng khá đắt hàng.
Cụ thể, hoa cúc có giá 7 đến 8 đồng một bông tùy loại.
Hoa hồng giá 6 đồng một bông.
Hoa lay ơn 60 đến 100.000 đồng một chục.
Mọi công việc về bán hoa này, giá cả thì nói chung là nó cũng có giáp Tết thì nó cũng tăng lên được một đôi chút.
Ví dụ có những bó ly cũng lên đến giá cao hơn hơn 20.000 mọi ngày.
Để mà nói tuần trước thì vắng lắm, nhưng mà mấy ngày hôm nay thì chợ rất là đông.
Có thể thấy thị trường đồ cúng ông Công ông Táo hiện đã rất sôi động và nhộn nhịp.
Với nguồn cung dồi dào, chắc chắn sẽ đáp ứng được tất cả nhu cầu mua sắm của khách hàng.
Tuy nhiên, các gia đình không nên quá cầu kỳ trong việc mua và đốt vàng mã.
Mà chỉ nên sắm vừa đủ để tránh tốn kém, vừa ảnh hưởng đến môi trường xung quanh.
có ý thức trong việc thả cá chép phóng sinh không xả rác túi ninh lông ra đường bờ sông